Lý do chúng tôi đến đây bắt nguồn từ khi người sáng lập của chương trình nhận ra ông cần chia sẻ sự thịnh vượng của mình sau rất nhiều năm kiếm tiền ở Mỹ đến cho mọi người.
Chúng tôi đến Việt Nam và giúp người Việt cũng như kinh tế Việt Nam phục hồi sau chiến tranh.
Cô gái nhỏ bé mắc căn bệnh xương thủy tinh đang trao cơ hội việc làm cho các bạn, các em có cùng hoàn cảnh với mình.
Ngay từ khi lọt lòng, cô gái Nguyễn Thị Thu Thương, 32 tuổi, đã mắc căn bệnh quái ác xương thủy tinh cùng chứng teo chân.
Cao chưa đầy 1 mét, nặng chưa tròn 20 cân, đôi chân chưa bao giờ đứng được.
Thế nhưng cô gái ấy lại có một nghị lực phi thường.
Cả một quá trình vượt qua sóng gió khó khăn.
Từ lúc học nghề đến khi bán được những sản phẩm đầu tiên, rồi quá trình thành lập doanh nghiệp của riêng mình.
Được sự ủng hộ của cộng đồng, nhận được sự hỗ trợ từ chương trình Thriive.
Chia sẻ về hành trình ấy, đôi mắt của cô gái nhỏ bé này luôn lấp lánh những niềm vui, niềm tự hào.
Bản thân tôi thì sinh ra bị mắc phải căn bệnh xơ thủy tinh, thì không có cơ hội đi làm bất cứ nơi nào cả.
Và tôi đã chọn cái nghề thủ công.
Phát triển và coi đó là nghề của mình.
Và sau một thời gian thì tôi làm cái hiệu quả.
Và tôi biết rằng cái nghề này rất là phù hợp với các bạn khuyết tật và những các hoàn cảnh yếu thế khác.
Sau đấy thì tôi có một cái ước mong là mở một cái doanh nghiệp dành cho các bạn yếu thế.
Bản thân tôi thì không đi lại và giao tiếp được với khách hàng.
Và tôi cũng chỉ biết nằm tại.
Và sử dụng cái máy tính để đăng lên các trang rao vặt.
Và khó khăn nên là tiếp cận khách hàng cũng chỉ được một phần nào thôi.
Sản phẩm thì nó bị cạnh tranh thị trường.
Vì bên Việt, tức là Việt Nam mình vẫn chưa có ưa chuộng nhiều cái sản phẩm thủ công.
Mỗi lần có một ý tưởng thay đổi để cho doanh nghiệp nó phát triển hơn.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến vốn.
Năm 2018 thì tôi quyết định chuyển cái doanh nghiệp từ ở Phú Xuyên lên Hà Nội chỗ Lương Đình Của.
Thì tôi có khó khăn về mua máy móc.
Vì máy móc cũ của tôi đã bị rất là cũ rồi.
Tôi muốn đầu tư máy móc mới.
Đồng thời thì tôi cũng lại chuyển lên Hà Nội nên kinh phí càng không có.
Cũng rất là may mắn.
Tôi đã gặp được dự án Thoai.
Anh Thắng là người đại diện dự án tại Việt Nam.
Và các điều phối viên.
Và tôi đã gặp họ và họ đã giúp tôi rất là nhiều.
Và không những giúp đỡ về cho phần vay vốn.
Mà kết nối tôi tới các doanh nghiệp và kết nối tôi với những cái khóa học.
Do dự án TRI đào tạo.
Lúc mới đầu thì em thấy cũng hơi khó.
Nhưng mà học rồi rồi dần dần cũng quen nên là cũng dễ.
Công việc này phù hợp với em.
Em rất thích làm những cái thủ công.
Em cũng mong muốn là sẽ làm việc ở đây lâu dài hơn.
Đến thăm các doanh nghiệp là một trong những hoạt động thường xuyên của chương trình Thrive.
Và đây cũng là một trong những phần công việc mà tôi cảm thấy tuyệt vời nhất.
Hôm nay là một ngày rất đặc biệt.
Khi tôi đến thăm doanh nghiệp này.
Chủ của doanh nghiệp là một cô gái rất giàu nghị lực.
Cô ấy đã rất nỗ lực để duy trì doanh nghiệp của mình.
Bên cạnh đấy là tạo thêm công ăn việc làm.
Tạo niềm tin vào cuộc sống cho những người kém may mắn trong xã hội.
Điều này là một điều vô cùng tuyệt vời.
Các lớp dạy nghề này là một trong những hình thức trả nợ vốn vay từ tổ chức Thriive.
Đây cũng là một trong những điểm đặc biệt của chương trình này.
Thrive là một chương trình đặc biệt.
Không giống với bất kỳ chương trình nào đang vận hành trên thế giới.
Nó đặc biệt vì các doanh nghiệp không trả khoản vay bằng tiền mặt.
Họ trả bằng các khóa đào tạo và đóng góp, hỗ trợ cho người nghèo và cộng đồng.
Rất nhiều người nhận hỗ trợ từ chương trình là người khuyết tật và người nghèo.
Những người không có cơ hội để tự kiếm việc làm.
Các khóa học đã thay đổi hoàn toàn cuộc đời họ.
Hay chúng tôi mang đồng phục đến cho trẻ em nghèo.
Để các em có cảm giác.

Tôi nghĩ đó là những ảnh hưởng mà chúng tôi mang lại cho xã hội Việt Nam.
Dù mang trong mình khiếm khuyết, điều kiện thể chất không bằng những người khỏe mạnh bình thường khác.
Nhưng những người khuyết tật làm chủ doanh nghiệp như anh Hương, chị Thương.
Luôn luôn là những người giàu nghị lực, giàu ý chí vươn lên, ham học hỏi.
Và không ngừng nâng cao trình độ của mình để đáp ứng tốt nhất nhu cầu công việc.
Và luôn khát khao được cống hiến sức mình cho xã hội.
Họ không chỉ gây dựng được thương hiệu của riêng mình.
Mà còn góp phần tạo công ăn việc làm cho những người có hoàn cảnh khó khăn trong xã hội.
Vượt qua chính bản thân mình để có một công ăn việc làm thì nó đã là cả một thử thách lớn rồi.
Nhưng trong những cái trường hợp này thì họ không chỉ là tự đem lại cuộc sống tốt hơn cho mình.
Mà họ còn góp phần đóng góp cho xã hội thông qua việc phát triển kinh doanh.
Đóng góp thêm cho nền kinh tế nước nhà.
Cũng như là thực hiện trách nhiệm đóng thuế.
Và bên cạnh đó thì họ cũng đóng góp cho xã hội rất tích cực.
Ở khía cạnh là tạo ra thêm nhiều công ăn việc làm cho những người khác.
Thì tôi nghĩ điều này là một điều rất là đáng trân trọng.
Đối riêng với bản thân tôi cũng như là với chương trình Thoai Hà Nội nói chung.
Tôi ấn tượng với các doanh nhân mà tôi có dịp trò chuyện.
Và rất xúc động khi nghe những câu chuyện từ nhân công và những người nhận tài trợ của chương trình.
Tôi cũng ấn tượng với một Hà Nội hiện đại.
Và mong chờ một tương lai mới khi Việt Nam đang dần nâng cao mức sống của người dân.
Hy vọng rằng trong tương lai, ngoài những sự hỗ trợ về vốn, về đào tạo.
Thì các vấn đề về cơ chế, chính sách, môi trường đầu tư, đầu ra cho sản phẩm.
Của các cơ sở kinh doanh của người khuyết tật sẽ tiếp tục được quan tâm và giải quyết.
Mặt khác, sự ủng hộ của cộng đồng cũng đóng một vai trò hết sức quan trọng.
Để bộ phận doanh nghiệp này phát triển bền vững.
Tạo ra nhiều giá trị cho xã hội.